Ngày 16 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk ký văn bản 7274 công bố chấm dứt cách ly xã hội.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột và triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Sau 14 ngày thực hiện cách ly xã hội đối với thành phố Buôn Ma Thuột và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Trên toàn tỉnh, đến nay tình hình dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát. Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố kết thúc.
Phong tỏa 4 địa điểm và chấm dứt cách ly xã hội thành phố Buôn Ma Thuột từ 0 giờ ngày 17 tháng 8.
Tuy nhiên, theo dự báo, tình hình dịch bệnh sẽ còn diễn biến phức tạp và kéo dài trên toàn thế giới.
Ở nước ta và trên địa bàn tỉnh, nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 vẫn còn cao.
Vì vậy các sở ban ngành, ubnd các huyện, thị xã, thành phố tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Và tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.